Tại nhà thi đấu tỉnh Hải Dương, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hải Dương phối hợp với Tổng cục Thể thao.
Tổ chức lễ khai mạc giải vô địch ủ xu trẻ toàn quốc năm 2017.
Giải đấu năm nay quy tụ 300 vận động viên đến từ 30 đoàn thuộc các tỉnh thành, ngành trong cả nước.
Các vận động viên tranh tài ở các nội dung 10 hạng cân tán thủ nam, 8 hạng cân tán thủ nữ và 30 nội dung tao lưu.
Giải vô địch Wushu trẻ toàn quốc được tổ chức thường niên, nằm trong hệ thống các giải thi đấu thể thao thành tích cao của toàn quốc.
Thông qua giải đấu, các nhà chuyên môn sẽ tuyển chọn nguồn vận động viên xuất sắc, bổ sung cho đội tuyển wushu quốc gia và tham gia các giải đấu quốc tế.
Ngay sau lễ khai mạc, các vận động viên đã bước vào nội dung thi đấu quyền biểu diễn và đối kháng.
Giải vô địch ủ xu trẻ toàn quốc năm 2017 diễn ra đến ngày 12 tháng 4.